Hiện nay tại các tỉnh Nam Trung Bộ, các thủy điện vẫn xả lũ, mưa lan rộng ra các tỉnh Bắc Trung Bộ gây ngập lụt trở lại, trong khi các tỉnh Trung Trung Bộ lại đang đối diện với nỗi lo sạt lở đất.
Tại Phú Yên, các thủy điện sông Hinh, sông Ba Hạ, Krông Năng tiếp tục xả lũ tần suất từ 4.500 đến 9.500 m khối một giây nên nhiều nơi nước rút chậm.
Một số xã như Xuân Sơn Nam, Xuân Sơn và Bắc Xuân Long, huyện miền núi Đồng Xuân vẫn bị cô lập do nước ngập sâu.
Tại tỉnh Quảng Ngãi, nhiều tuyến đường lên các huyện miền núi bị sạt lở gây ách tắc giao thông, nhiều khu vực miền núi xuất hiện những điểm sạt lở mới, nguy cơ cao xảy ra lũ quét.
Mưa rất lớn ở phía nam tỉnh Thừa Thiên Huế đã gây ra tình trạng ngập lụt cục bộ.
Quốc lộ 1A đoạn qua xã Lộc Trì, huyện Phú Lộc bị ngập một số điểm, gây khó khăn cho việc đi lại.
Lực lượng cảnh sát giao thông, công an huyện Phú Lộc đã ứng trực cảnh báo các phương tiện không lưu thông qua đoạn đường này.
Một số địa phương vẫn tiếp tục cho học sinh ở vùng trũng nghỉ học tránh ngập lụt và bão số 13.